Làm gia tăng. Chính phủ Trung Quốc mới đây thậm chí kêu gọi lao động ngoài tỉnh và sinh viên tốt nghiệp tự tạo việc làm cho mình.
Bao gồm việc tự khởi nghiệp kinh doanh tại các thành phố nhỏ hoặc các vùng nông thôn.
Cú rẽ ngoặt từ một nền kinh tế tăng trưởng chủ yếu bằng xuất khẩu sang dựa vào nhu cầu nội địa.
Hứa hẹn sẽ không ngọt ngào và thực tế đã khiến cho cả bộ máy công nghiệp lao đao.
Đây có lẽ là thời khắc đầy thách thức với Trung Quốc.
Và cũng là hệ quả của việc lựa chọn tăng trưởng thần tốc.
Vài thập niên trước. Và thời lượng của Từ Đông sang Tây ngày hôm nay cũng đã kết thúc tại đây.